các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Năm năm ngày truyền thống xây dựng lực lượng công an nhân dân.
ngày mười một tháng ba năm một nghìn chín trăm bốn mươi tám mười một tháng ba năm hai nghìn mười chín
Cùng dự có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đại diện các cơ quan đơn vị của Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm cùng các đại biểu đã cùng duyệt các nội dung của buổi lễ kỷ niệm.
Bao gồm chương trình văn nghệ với chủ đề Lời Bác, Ánh Dương dẫn lối.
Các nghi thức đón nhận huân chương, trao thưởng cho các điển hình tiên tiến.
Tại buổi họp rút kinh nghiệm, sau khi nghe ý kiến đóng góp của các cơ quan có liên quan.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao chất lượng nội dung chương trình buổi lễ.
Đồng thời ghi nhận và biểu dương những nỗ lực của các cơ quan, đơn vị, các cá nhân tham gia tổ chức và biểu diễn trong buổi lễ kỷ niệm.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân là di sản quý báu.
Mà người để lại cho lực lượng công an nhân dân nói riêng và cho mọi cán bộ đảng viên nói chung.
Trong suốt chặng đường lịch sử xây dựng và trưởng thành, lực lượng công an nhân dân luôn lấy 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân là kim chỉ nam cho mọi hành động.
Xuất phát từ ý nghĩa đó, lễ kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Năm năm ngày truyền thống xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Một tháng 3 năm 2023 là sự kiện chính trị có ý nghĩa hết.